Túng quẫn, bí bách khi không còn khả năng trả nợ hoặc không muốn trả, nhiều đối tượng đã nghĩ ra đủ chiêu trò để trốn nợ.
Những kịch bản dựng lên đa phần là bị cướp, bắt cóc hoặc đang mắc bệnh hiểm nghèo rồi đi trình báo công an.
Những diễn viên không chuyên.
Trưa ngày 5 tháng 4 năm 2024, những người đi đường khu vực ấp 4, xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh bàng hoàng.
Khi phát hiện, người đàn ông chạy xe ôm công nghệ đau đớn ôm phần đùi đang có con dao cắm sâu vào, máu loang đỏ cả ống quần.
Mọi người xuống vào hỏi thăm và hỗ trợ nạn nhân sơ cứu rồi đưa anh này tới bệnh viện.
Lai lịch người đàn ông bị nạn được xác định là LMT, 39 tuổi, quê Long An, hiện ở Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Anh Tê sau đó tới công an xã Phong Phú trình báo việc mình bị hai người lạ mặt tấn công, dùng dao đâm vào đùi gây thương tích và chiếm đoạt tài sản.
Nhận tin báo.
Công an xã Phong Phú đã báo cáo và phối hợp trinh sát đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh tiến hành rà soát điều tra.
Quá trình truy xét, cơ quan công an nhận định không có vụ cướp nào xảy ra như tin báo.
Anh Tê sau đó thừa nhận tự mua dao đâm vào đùi và báo tin cướp giả nhằm giấu vợ về việc lấy tiền đi trả nợ.
Hiện vết thương của anh Tê đã ổn, nhưng tai tiếng và nỗi ê chề sau vụ này có lẽ sẽ khó lành.
Cũng bí bách vì nợ nần.
Đầu tháng 4 năm 2024.
Trần Thị Hoa, ngụ xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến công an xã Bình Dương trình báo việc con gái 6 tuổi bị nhóm người nghi là chồng cũ đến bắt cóc.
Và yêu cầu nộp 15 triệu đồng tiền chuộc con.
Nếu không sẽ giết chết cả hai mẹ con.
Trần Thị Hoa đã đi vay mượn 10 triệu đồng bỏ vào túi xách.
Rồi đến tuyến bờ kè phía bắc sông Trà Bồng, bỏ túi xách lại theo hướng dẫn của nhóm người bắt cóc.
Nhận thông tin từ Hoa, công an xã Bình Dương khẩn trương vào cuộc.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ truy xét, trích xuất camera, tìm nhân chứng.
Các cơ quan công an không phát hiện dấu vết khả nghi.
Làm việc với Trần Thị Hoa, cô này khai nhận việc báo tin bắt cóc tống tiền là giả.
Trần Thị Hoa lý giải, sở dĩ dựng chuyện bắt cóc là do nợ tiền của nhiều người không có khả năng trả.
Và gần đây nhất, Hòa có lấy tiền của người bạn cùng công ty.
Sợ gia đình phát hiện, cô ta dựng chuyện mình bị tống tiền để có cớ mượn tiền người thân trong gia đình trả nợ.
Tiếp đến là trường hợp của bà Nguyễn Thị Tuyết, ngụ xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Cục đến công an xã Nghĩa Thương trình báo bị kẻ lạ đến nhà dùng bình xịt thuốc mê vào mặt.
Và điều khiển bà Tuyết đưa hết tài sản là tiền, vàng, điện thoại cho đối tượng.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ án, ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Công an xã Nghĩa Thương lập tức báo cáo tình hình với lãnh đạo công an huyện Tư Nghĩa.
Khẩn trương chỉ đạo các đội nghiệp vụ cử trinh sát, cán bộ điều tra xuống hiện trường phối hợp điều tra.
Thu thập dấu vết, lấy lời khai của bị hại và những người biết vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, bà Thuyết cho biết, thời điểm trên, bà bị tấn công bất ngờ.
nên không rõ hình dáng các đối tượng đi phương tiện gì.
Đối chiếu với hiện trường bị lục lấy tài sản, các điều tra viên và trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Với cặp mắt nhà nghề đã phát hiện có vấn đề.
Thêm vào đó, nguồn tin thu thập được từ người dân khu vực.
Cũng như camera an ninh thì trong khoảng thời gian trên, khu vực này không ghi nhận có vụ cướp nào.
Tổng hợp những bằng chứng, các điều tra viên đã chất vấn, đấu tranh với bà Tuyết.
Biết không thể qua mặt cơ quan điều tra, cuối cùng bà Tuyết khai nhận không có vụ cướp như tin báo.
Do nợ nần nên báo tin giả mất tiền để che giấu nợ của mình.
Và cũng mong muốn các chủ nợ thông cảm, không truy cùng đuổi tận.
Một diễn viên khác cũng xây dựng cho mình kịch bản trốn nợ rất nghiệp dư.
Là HQK, ngụ Châu Thành, Kiên Giang.
Vào cuối tháng 3 năm 2024, HQK tới công an xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành.
Trình báo việc mình bị bốn thanh niên lạ mặt đi trên hai xe máy không biển số chặn đường, cướp một điện thoại iPhone 13.
Một sợi dây chuyền, một nhẫn vàng 18K có trọng lượng 6,5 chỉ và 8 triệu đồng.
Tại khu vực cầu vượt, tuyến tránh thành phố Rạch Giá thuộc ấp Phước Hòa, xã Mong Thọ B.
Qua xác minh, cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành.
Và công an xã Mong Thọ B xác định có dấu hiệu bất thường giữa lời khai của HQK và hiện trường xảy ra vụ việc.
Biết không thể qua mặt được cơ quan công an, HQK thừa nhận.
Do thiếu nợ ngân hàng số tiền trên 200 triệu đồng nhưng không có khả năng chi trả.
Đã nảy sinh ý định giả bị cướp tài sản để gia đình thương mà cho tiền trả nợ.
Để tạo lòng tin là mình bị cướp thật, Ca tự gây thương tích nhẹ trên người.
Rồi về báo với cha mẹ ruột và trình báo với cơ quan công an do cướp gây ra.
Ngoài chiêu trò giả bị cướp, bị trộm, nhiều con nợ còn dựng câu chuyện đẫm nước mắt về bản thân và gia đình mình.
Để lấy tình thương, lòng trắc ẩn, hòng hồ biến khoản nợ.
Kể về phóng viên, bà Trương Thị Tê, 50 tuổi, ngụ huyện Bình Chánh, tp Hcm cho biết.
Vào cuối năm 2003, bà có cho người bạn là Nguyễn Minh Hát, năm 2 tuổi.
Ngụ Nhà Bè, tp hcm mượn số tiền 80 triệu đồng để trả tiền lãi ngân hàng.
Bà Hát hứa một tháng sau hoàn trả cả gốc và lãi.
Qua năm 2024, bà Hát vẫn chưa trả, lần nào cũng lấy lý do gia đình có việc buồn, chồng đi làm bị chủ lừa.
Sau nhiều lần bị bà Hát thất hứa, bà T quyết truy tới cùng để đòi khoản nợ.
Lúc này bà Hát mới dựng ra câu chuyện.
Chồng của bà bị đột quỵ, đang cấp cứu ở bệnh viện 115, lúc tỉnh lúc mê.
Bà Hát gửi hình ảnh chồng cùng bệnh án để chứng minh cho chủ nợ.
Chưa hết, bà Hát còn khóc than đứa con của bà bị chứng tâm thần tái phát.
Cũng đang điều trị tại Bệnh viện Nhi.
Đồng thành phố. Bà Hát nói rằng bây giờ bà bất lực tuyệt vọng.
Không còn khả năng trả nợ nữa, nếu bà T vẫn quyết đòi thì bà sẽ tự tử.
Mà T sợ quá, nghĩ hoàn cảnh của bà Hát bi đát thế kia mà đi đòi nợ.
Khác nào dồn người ta tới chân tường. Hơn nữa, họ lại là bạn bè của nhau.
Bà T nhắn tin cho vài người bạn trong nhóm kể về hoàn cảnh của bà Hát.
Và sắp xếp để vào bệnh viện thăm chồng con bà Hát.
Lúc này bà T mới ngã ngửa.
Chồng bà Hát vẫn đi lái xe.
Đều đặn, có bệnh tật gì đâu.
Con gái cũng vậy, bé vẫn đi học bình thường.
Không tin vào điều đó, bà T đã tới tận bệnh viện để tìm hiểu.
mới ngỡ ngàng vì cú lừa của bà Hát.
Bà T nổi giận đùng đùng tìm tới nhà bà Hát để làm cho ra nhẽ.
Lúc này bà Hát khóc lóc xin tha thứ vì quá túng quẫn.
Không còn khả năng trả nợ nên mới dựng chuyện bi đát về chồng con như vậy.
Để bà T không đòi khoản tiền kia nữa.
Bà Hát khai toàn bộ bệnh án và hình ảnh chồng con nằm viện.
Là bà nhờ tiệm photo in ra rồi dán vào, ghép tên chồng con lên đó.
Túng quẫn làm liều đã đành, nhưng tôi chưa bao giờ thấy trường hợp nào.
Lại mang chồng con của mình ra làm công cụ để lừa.
Đánh vào lòng trắc ẩn của người khác như bà Hát, bà Tê bức xúc kể.
Ngày 31 tháng 3 năm 2021, Công an huyện Cù Lao Dung, Sóc Trăng tiến hành mở nắp quan tài.
Khi đám tang được tổ chức 2 ngày tại nhà bà Trần Thị Tuyến.
Ngụ thị trấn Cù Lao Dung, huyện Cù Lao Dung.
Nhiều người chứng kiến vô cùng kinh ngạc khi trong quan tài không có người đã mất mà chỉ có ba bao cát.
Một lúc sau, bà Tuyến được cơ quan công an đưa về nhà, dù trước quan tài là di ảnh của bà này.
Một lãnh đạo UBND huyện Cù Lao Dung cho biết bà Tuyến bị nhiều người đòi nợ nên lánh mặt.
Chiều ngày 29 tháng 3, bà này với con trai đi mua quan tài.
Bà Tuyến dặn tài xế sau khi để ba bao cát vào quan tài đậy nắp lại.
Thì trang trí hoa bên ngoài như đang chở thi thể đã được nhập quan.
Camera an ninh ghi lại lịch trình bà này đi mua quan tài.
Trong những ngày tổ chức đám tang, chính quyền địa phương đến viếng.
Thì con bà Tuyến nói mẹ bị người khác giết.
Thấy lời khai người con có dấu hiệu nghi vấn.
Công an địa phương yêu cầu gia đình mở nắp quan tài khám nghiệm tử thi, phát hiện đám tang giả.
Hiện bà Tuyến đang được công an Cù Lao Dung mời làm việc.
Bà Tuyến đã bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam.
Năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng mở phiên xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tuyến, 55 tuổi, ngụ thị trấn Cù Lao Dung, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Mức án 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước nhiều vụ việc hoang báo, dựng hiện trường giả các vụ cướp.
Trộm để trốn nợ xảy ra thường xuyên trong thời gian gần đây.
Công an tp Hcm và công an các địa phương cảnh báo việc báo án giả là vi phạm pháp luật.
Gây hoang mang trong nhân dân, tạo dư luận không tốt về tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Đề nghị người dân không vì vui miệng hoặc vì mục đích cá nhân khác mà tung tin giả.
Để rồi hậu quả pháp lý phải gánh rất nặng nề.
Theo luật sư Nguyễn Thanh Biên, đoàn luật sư tp hcm.
Người nào có ý tố giác, báo tin giả về tội phạm mà xâm phạm đến danh dự.
Nhân phẩm, uy tín của người bị tố giác, báo tin giả có thể phải bồi thường.
Nếu người bị thiệt hại có yêu cầu theo luật định.
Nếu đối tượng báo tin giả gây ảnh hưởng nghiêm trọng, có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mọi hành vi báo tin giả, tin sai sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đây cũng là hành động làm nhiễu loạn thông tin.
Gây ảnh hưởng xấu tới hoạt động của cơ quan chức năng cũng như người thi hành công vụ. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.